Ngày 16 tháng 4 tại tỉnh Hải Dương, Ford Việt Nam đã trao tặng một chiếc xe Transit cho Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Hải Dương.
Nhằm hỗ trợ công tác di chuyển đang gặp khó khăn với đội ngũ công nhân viên chức và trẻ em mồ côi, khuyết tật tại trung tâm.
Như việc đưa đón các em học sinh khuyết tật, mồ côi đi khám chữa bệnh định kỳ, thực hành kỹ năng sống tại cộng đồng.
Hỗ trợ đội ngũ cán bộ nhân viên tham gia học hỏi kinh nghiệm tại một số đơn vị lân cận.
Đây là một hành động ý nghĩa đối với việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị xã hội được giao của trung tâm.
Nơi đang nuôi dưỡng, đào tạo nghề và văn hóa, cũng như cung cấp các dịch vụ bảo trợ xã hội cho hơn 500 trẻ em khuyết tật mồ côi.